Mặc dù đã được cảnh báo rất nhiều trên các phương tiện truyền thông, tuy nhiên mới đây lại tiếp tục xảy ra một vụ ngộ độc nấm tại một gia đình ở Yên Châu, Sơn La, khiến cho một người tử vong và hai người còn lại hiện đang cấp cứu tại trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Được biết trước đó vợ chồng nạn nhân vào rừng hái một loại nấm có màu nâu trắng về chế biến món ăn.
Tuy nhiên sau khi ăn xong, vợ chồng nạn nhân cùng con dâu thấy có dấu hiệu mệt, nôn nhiều và đau bụng.
Ba người trong gia đình lập tức được chuyển lên bệnh viện tỉnh Sơn La.
Tuy nhiên do tình trạng suy gan quá nặng nên người chồng đã tử vong.
Người vợ và con dâu được chuyển về trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cấp cứu trong tình trạng nhiễm độc gan nặng, hiện phải lọc máu, truyền thuốc giải độc.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân, đặc biệt là ở những vùng núi, thường có thói quen hái nấm rừng ăn.
Hết sức chú ý không ăn nấm lạ, nấm mọc dại.
Khi có biểu hiện bất thường sau ăn nấm phải đưa đi cấp cứu ngay.